Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thế Phú trú tại thành phố Vĩnh Long.
Về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng và tạm giam 3 tháng đối với 7 bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng xảy ra tại phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Bảy bị can bị khởi tố gồm Huỳnh Tấn Phong, Lê Thế Vinh, Nguyễn Hữu Bảo Lộc, Tăng Thiên Tỷ, Nguyễn Minh Hiếu, Lê Tuấn Vũ và Đào Thanh Hưng cùng chú ở tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 3, khi Đặng Ngọc Nhân đang điều khiển xe mô tô chạy trên đường 8 tháng 3 thuộc phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Cho rằng đèn pha ở chiếc ô tô phía sau gây chói mắt nên giữa Nhân và nhóm người đi trong xe ô tô đã xảy ra cự cãi.
Nhân dừng xe trước đầu xe ô tô thì đã bị nhóm này dùng hung khí đuổi đánh.
Nhân bỏ chạy và gọi thêm bốn người bạn nữa là Nghĩa, Hiền, Đăng và Phúc đến để giải vây.
Trong lúc hai nhóm xảy ra xô xát thì Phú, Phong, Tỷ, Vũ là bạn của nhóm đi trên xe.
Ô tô cũng lao vào đánh nhau gây náo loạn trên đường. Hậu quả là Nghĩa và Phú bị đâm nhiều nhát bị thương nặng.
Đang trên đường chuẩn bị tiêu thụ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Hà Thị Thanh sinh năm 1987, trú tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong, vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Yên Thành chủ trì phối hợp công an xã Diễn Hồng phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Thanh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 995 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an xác định Thanh là đối tượng cầm đầu, thường xuyên mua ma túy tại các huyện biên giới.
Rồi bán cho các đối tượng bán lẻ trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận.
Tại cơ quan công an, Hà Thị Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện chuyên án đang được tiến hành điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ ô tô mất lái tông hàng loạt xe máy ở Quảng Ngãi.
Công an thành phố Quảng Ngãi cho biết.
Qua kiểm tra, tài xế xe tải Nguyễn Trọng Tú trú tại phường Quảng Phú dương tính với nồng độ cồn.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 4, Nguyễn Trọng Tú lái xe tải mang biển kiểm soát 76 C.
Khi ô tô đến trước cổng trường tiểu học Trần Phú thì mất kiểm soát.
Chiếc xe leo lên vỉa hè tông liên tiếp ba xe máy.
Sau đó ô tô tải lao xuống đường tông hai xe máy khác rồi tông vào ô tô bốn chỗ mới dừng lại.
Tại hiện trường một xe bị mắc dưới gầm ô tô tải.
Nhiều xe khác nằm ngổn ngang, vỡ nát.
Tai nạn liên hoàn đã khiến cho hai người đi xe máy bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã phong tỏa tuyến đường để khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 10 tháng 4 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Nhà hát Tuổi Trẻ đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm thành lập.
Năm năm là một chặng đường không dài so với nhiều nhà hát.
Thế nhưng Nhà hát Tuổi Trẻ đã khẳng định vị thế là một trong những đơn vị nghệ thuật sân khấu.
Đầu. Trải qua 45 năm hình thành và phát triển, năm 1900.
Nhà hát Tuổi Trẻ với bản sắc độc đáo là nơi tập hợp đa dạng nhiều loại hình trình diễn.
Không ngừng sáng tạo và làm mới mình đã trở thành cầu nối hiệu quả trong việc đưa nghệ thuật.
Đến gần hơn với cuộc sống đương đại.
Là ngôi nhà nghệ thuật của nhiều thế hệ nghệ sĩ tài danh.
Cùng hơn 500 vở diễn chương trình nghệ thuật khai thác ở nhiều nhóm tác phẩm.
Đã chinh phục nhiều thế hệ khán giả.
Góp phần làm nên tên tuổi và sức sống lâu bền của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Những người nghệ sĩ gắn bó với Nhà hát Tuổi Trẻ không giấu được niềm tự hào, xúc động khi được gặp gỡ.
Giao lưu giữa các thế hệ nghệ sĩ nhà hát, đông đảo khán giả và những cộng tác viên.
Bạn bè đã có nhiều đóng góp vào quá trình xây dựng phát triển của nhà hát.
Là ca sĩ đầu tiên của Nhà hát Tuổi Trẻ từ năm 1980 cho đến nay, Hồng Kỳ đã chứng kiến được bao.
Nhiêu vinh quang, rất nhiều huy chương vàng cho các chương trình biểu diễn và rất nhiều nghệ sĩ nhân dân.
Rất nhiều nghệ sĩ ưu tú và Nhà hát Tuổi Trẻ đã là một biểu tượng trong lòng khán giả của cả nước.
Thu Quỳnh đã cống hiến, đã gắn bó với Nhà hát Tuổi Trẻ hơn 10 năm nay. Và đối với Thu Quỳnh.
Nhà hát Tuổi Trẻ là một ngôi nhà thứ hai, là nơi mà Thu Quỳnh có thể được thỏa sức.
Đam mê cũng như là cống hiến. Với Thu Quỳnh thì việc kế thừa là một nhiệm vụ và may mắn cho Thu Quỳnh cũng như là thế hệ trẻ bây giờ là Nhà hát Tuổi Trẻ đã các anh các chị.
Đã để lại cho chúng tôi một nền tảng rất là vững chắc, một tệp khán giả rộng rãi và những khán giả luôn luôn yêu thương Nhà hát Tuổi Trẻ, đến với Nhà hát Tuổi Trẻ mọi dịp.
Bám sát sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, nhà hát đã hoàn thành được trách nhiệm là kiến tạo.
Lan tỏa những giá trị tốt đẹp của.
Văn học nghệ thuật đến công chúng và bạn bè quốc tế.
Mươi năm năm qua, Nhà hát Tuổi Trẻ đã xây dựng thương hiệu là nhà hát nghệ thuật quốc gia duy nhất tại Việt Nam.
Có chức năng và nhiệm vụ sử dụng các loại hình nghệ thuật đa dạng gồm kịch nói, ca mối nhạc, nghệ thuật thể nghiệm.
Phục vụ khán giả trẻ là thanh thiếu niên nhi đồng, đồng thời mở rộng ra đối tượng khán giả khác trong nước và nước ngoài.
Nhà hát Tuổi Trẻ sau 45 năm có thể tự hào rằng đã luôn thực hiện sứ mệnh của mình qua từng chặng đường phát triển.
Với những mục tiêu chiến lược như xây dựng được đội ngũ nghệ sĩ có bản sắc tuổi trẻ, có diện mạo, phong cách riêng.
Chúng tôi luôn tạo điều kiện để mỗi nghệ sĩ phát triển bản thân, khẳng định thương hiệu cá nhân và từng bước trưởng thành cùng với thương hiệu nhà hát.
Tại lễ kỷ niệm, đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao bằng khen cho các tập thể của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng với kinh nghiệm đã có và sự nhiệt tình đầy tâm huyết của tập thể lãnh đạo nhà hát.
Nhà hát Tuổi Trẻ sẽ kế tục xứng đáng sự nghiệp của các thế hệ đi trước, tiếp tục đạt được những thành tựu mới.
Kính thưa quý vị, ngày 10 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương cho biết, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, phê chuẩn lệnh tạm giam đối với Yang Zhongwu, 47 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, về tội giết người.
Vào khoảng 17 h ngày 29 tháng 3, Yang Jong-gu đã ra tay sát hại chị Lý Thị Mai, sinh năm 1993.
Ngụ Tân Phước Khánh, Tân Uyên, Bình Dương, là kế toán công ty Vinh Nhuận do Giang Jong-gu làm giám đốc.
Sau khi gây án, đối tượng đã trốn khỏi công ty trên chiếc xe bán tải màu trắng, biển số 61C 4.
Rồi giấu chiếc xe trên tại một vườn cao su cách hiện trường khoảng 10 km rồi bắt xe khách bỏ trốn lên Gia Lai.
Vào cuộc điều tra tối 30 tháng 3, Yang Jong-gu bị công an tỉnh Gia Lai bắt giữ tại một cửa hàng bán quần áo trên địa bàn thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân dẫn đến án mạng là do Yang Jong-gu nghi ngờ nữ kế toán chiếm đoạt tài sản công ty.
Tết năm 2023, sau khi về quê trở vào, phát hiện kho hàng bị thất thoát nhiều.
Bên cạnh đó, Yang Jong-gu cũng phát hiện nữ kế toán lập ra một công ty khác có tên tương tự như tên công ty mình.
Do đó cả hai xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xảy ra vụ án.
Ngày 10 tháng 4, Công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ cho biết, đơn vị đang củng cố hồ sơ xử lý vi phạm đối với Huỳnh Chí Bảo sinh năm 1992.
Ngụ tại thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Tối ngày 8 tháng 4, Huỳnh Chí Bảo điện thoại đến công an xã Nhân Nghĩa trình báo vào khoảng 17 h 30 phút cùng ngày.
Khi điều khiển xe mô tô đi trên tuyến quốc lộ 61C thuộc ấp Nhân Khánh, xã Nhân Nghĩa, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Khi tấp xe vào lề để đi vệ sinh thì có ba thanh niên lạ mặt đi xe máy tới.
Một trong ba người đã xuống xe tấn công hành hung Bảo rồi cướp xe máy bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Phong Điền tiến hành điều tra xác minh và thu thập các chứng cứ liên quan vụ việc.
Qua xem xét dấu vết tại hiện trường và lời khai của Huỳnh Chí Bảo có nhiều nghi vấn và xác định không có dấu hiệu tội phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định Huỳnh Chí Bảo đã báo tin giả.
Qua đấu tranh khai thác tại cơ quan công an, Huỳnh Chí Bảo thừa nhận hành vi báo tin giả không đúng sự thật.
Đối tượng khai nhận do cho bạn mượn xe nhưng không liên lạc được, không thích trả xe sợ về nhà không có xe thì bị gia đình la mắng.
Nên Bảo nảy sinh ý định báo tin giả về việc bị cướp xe, mục đích đối phó với gia đình.
Từ đầu tháng 4 đến ngày 15 tháng 5 năm 2023, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các ngành chức năng tổng kiểm tra xử lý vi phạm quy định.
Về đăng ký đăng kiểm phòng cháy chữa cháy và cứu.
Nạn cứu hộ đối với các phương tiện thủy nội địa trên địa bàn.
Theo giấy chứng nhận đăng kiểm phương tiện, chiếc thuyền đẩy xà lan này phải được trang bị 7 bình chữa cháy để đảm bảo an toàn khi có sự cố xảy ra.
Tuy nhiên, thời điểm lực lượng cảnh sát đường thủy và cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên sông kiểm tra thì chỉ có duy nhất một bình và đã quá hạn sử dụng từ lâu.
Lúc mà đăng kiểm là mấy anh cũng có nói em cũng có mua đầy đủ, tại vì họ mới có nói chung là em tàu em có sự cố rồi em cũng chưa có khắc phục lại đầy đủ.
Lúc trước là em có đầy đủ hết.
Còn chiếc xà lan này chở nước ngọt từ đất liền ra xã đảo Thạnh An của thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù đã trang bị hơn 10 bình chữa cháy, tuy nhiên tất cả đều bị ám khói đen rỉ sét, không thể sử dụng được.
Theo cảnh sát đường thủy, nhiều chủ phương tiện vẫn chưa nhận thức được tầm quan trọng của các thiết bị an toàn bắt buộc phải có trên phương tiện.
Do mình cũng mới xuống lãnh cái phương tiện này cũng gần đây, mình cũng sơ sức có cái phần bên phòng cháy chữa cháy này.
Trời có giờ bây giờ bên cán bộ rồi xuống kiểm tra rồi tôi mới phát hiện nó bị hết hàng này kia nọ.
Theo ghi nhận, đa số trên các phương tiện thủy đều có khu vực bếp ăn. Đây cũng là nơi dễ mất an toàn cháy nổ bởi không gian nhỏ hẹp.
Bên cạnh đó, ở khu vực hầm máy, hệ thống điện thường nối không đảm bảo, nhiều phương tiện đã cũ.
Chủ phương tiện ít chú ý đến điều này nên sự cố có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Lực lượng cảnh sát đường thủy sẽ phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông để kiểm tra về việc trang thiết bị dụng cụ an toàn của phương tiện thủy.
Trong đó trọng tâm tập trung kiểm tra đối với việc trang thiết bị phòng cháy chữa cháy, trang thiết bị đảm bảo an toàn, cứu sinh cứu đắm cho các phương tiện.
Đặc biệt đó là đối với phương tiện vận chuyển các loại hàng hóa là nhiên liệu, chất dễ cháy nổ.
Thứ hai đó là đối với kiểm tra đối với các phương tiện vận chuyển hành khách hoạt động trên các tuyến địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ ba đó là đối với các phương tiện vận tải hàng hóa.
Kế hoạch cao điểm được cảnh sát đường thủy công an tp Hcm triển khai nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông đường thủy.
Trong đó tăng cường kiểm tra rà soát nhằm phát hiện kịp thời và hướng dẫn chủ phương tiện khắc phục những thiếu sót tồn tại về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hạn chế tối đa các nguy cơ gây ra cháy nổ.
Ngoài ra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về đăng ký đăng kiểm phương tiện và các vi phạm khác.
Gần đây, những vụ cháy nghiêm trọng liên tiếp xảy ra tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, trong đó đa số liên quan đến nhà ở kết hợp kinh doanh.
Đáng nói là một số vụ cháy mặc dù được phát hiện ngay từ đầu, nhưng do không có lối thoát hiểm thứ hai nên dẫn đến hậu quả nặng nề là thiệt hại đến tính mạng con người.
Mới đây, ngày 4 tháng 4, vụ cháy lớn đã xảy ra tại một quán ăn kết hợp cho thuê trọ nằm trên tuyến quốc lộ 13, phường 26, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã làm một người tử vong.
Đáng nói, thời điểm cháy bên trong có 39 người mắc kẹt chưa thể thoát ra ngoài.
Phải nhờ đến sự nỗ lực hết mình của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các quận Bình Thạnh, Gò Vấp và thành phố, những người này mới thoát ra ngoài an toàn.
Thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an Thành phố Hồ Chí Minh, trong năm 2022 đã xảy ra 232 vụ cháy, làm 4 người chết, 14 người bị thương, 75 người được lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp hỗ trợ thoát ra ngoài.
Trong số vụ cháy dẫn đến chết người đều do nhà ở kết hợp kinh doanh không có lối thoát hiểm thứ hai.
Qua công tác tuyên truyền, vận động, đến nay đã có hơn 1,4 triệu trường hợp mở lối thoát hiểm thứ hai, hơn 1,6 triệu hộ gia đình trang bị bình chữa cháy, hơn 1,6 triệu hộ trang bị phương tiện thoát nạn tại chỗ, đồng thời xây dựng được 462 tổ liên gia phòng cháy chữa cháy và 642 điểm chữa cháy công cộng.
Để phát huy hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy, lãnh đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an thành phố, đơn vị phòng cháy chữa cháy các quận huyện thành phố Thủ Đức tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, tập huấn kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho các doanh nghiệp, người dân, khắc phục những thiếu sót tồn tại, đặc biệt vận động các hộ dân mở lối thoát hiểm thứ hai để kịp thời thoát nạn trong trường hợp khẩn cấp.
Để phục vụ kỳ thi trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc gia cho học sinh và đảm bảo quyền lợi cho học sinh từ đủ 14 tuổi trở lên được cấp căn cước công dân để đủ điều kiện tham dự các kỳ thi cuối cấp, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã triển khai đợt cao điểm cấp căn cước công dân cho học sinh các trường trên địa bàn.
Chỉ còn gần 3 tháng nữa, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia và kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2022-2023 sẽ diễn ra.
Theo quy định mới nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm nay học sinh đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông, trung học cơ sở bắt buộc phải đăng ký dự thi trực tuyến bằng mã định danh để bảo đảm quyền lợi cho các em học sinh tham dự các kỳ thi, bên cạnh việc phối hợp với ngành giáo dục thông báo tuyên truyền phổ biến.
Tổ chức triển khai ưu tiên cấp căn cước công dân gắn chip và định danh điện tử cho số đối tượng là học sinh. Công an huyện Long Thành đã chủ động rà soát số học sinh chưa cấp thẻ căn cước công dân.
Trên cơ sở đó xây dựng kế hoạch, phương án, bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực, thiết bị, phương tiện, triển khai hướng dẫn, thu nhận hồ sơ cấp thẻ căn cước công dân, định danh điện tử cho số học sinh, đảm bảo kịp thời đúng tiến độ, không để ảnh hưởng đến việc tham dự các kỳ thi tốt nghiệp cũng như không bị ảnh hưởng đến việc học hiện tại của các em.

trên cơ sở đó xây dựng kế hoạch phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực không để ảnh hưởng đến việc học hiện tại của các em
trên cơ sở đó xây dựng kế hoạch phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực thiết bị phương án bố trí chuẩn bị đầy đủ nhân lực
Khoảng tầm 3 đến 5 phút là con đã làm xong tất cả mọi thứ.
Dạ, hôm nay em đến đây.
Để làm căn cước công dân để phục vụ.
Cho việc thi và được các chú công an.
Hướng dẫn rất là tận tình và chi tiết.
Cùng với công an các địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai với tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ, bằng tinh thần trách nhiệm.
Chủ động trong công tác, công an huyện Long Thành.
Đã tranh thủ thời gian ngày đêm, ngày nghỉ.
Trực tiếp đến các trường, các xã thị trấn.
Để thu nhận hồ sơ căn cước công dân.
Tạo tài khoản định danh điện tử.
Tạo thuận lợi nhất cho học sinh.
Chuẩn bị bước vào kỳ thi quan trọng sắp tới.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Đức.
Tuổi, trú tại thị trấn Hiệp Phước.
huyện Nhơn Trạch để điều tra về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an.
Phát hiện từ đầu năm 2023 đến nay.
Đức đã cho hơn 100 lượt người.
Chủ yếu là công nhân làm việc.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn.
Huyện Nhân Trạch vay với tổng số tiền.
Hơn 400 triệu đồng, lãi suất một trăm.
một trăm hai mươi một một năm đã thu lợi
Bất chính được hơn 90 triệu đồng.
Để vay được tiền của Đức, con nợ.
Phải thế chấp thẻ ATM, căn cước công dân.
Giấy chứng minh nhân dân và sổ bảo hiểm xã hội.
Công an huyện Nam Đàn tỉnh Nghệ An.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Phạm Doãn Hùng.
Trú tại xã Đà Sơn, huyện Đô Lương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều bị hại.
Thông qua hình thức lừa bán vé máy bay.
Trên mạng xã hội.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ.
từ tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba
Phạm Doãn Hùng đã thực hiện hơn.
Vụ lừa đảo đối với nhiều bị hại.
Ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Thanh Hóa, Hải Phòng.
Với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hùng đăng tải các thông tin.
Bán vé máy bay giá rẻ lên mạng xã hội.
Khi có người liên hệ đặt mua.
Hùng thuê người làm vé giả.
Rồi gửi cho các bị hại.
Sau khi nhận được tiền.
Hùng nhanh chóng cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Thưa quý vị, tại Đắk Lắk.
Nơi có hệ thống sông suối lớn.
Với chữ lượng cát sỏi dồi dào.
Nên hoạt động khai thác khoáng sản.
Diễn ra cả ngày lẫn đêm.
Mặc dù Nghị định 23 của Chính phủ.
Về quản lý cát sỏi lòng sông.
Và bảo vệ lòng bờ bãi sông.
Đã được quy định thời gian.
Được phép hoạt động khai thác cát sỏi lòng sông.
Trong một ngày từ 7 giờ sáng.
Đến năm.
Giờ chiều, không được khai thác vào ban đêm.
Thế nhưng tại nhiều địa phương.
Thì tình trạng khai thác sai quy định.
Vẫn đang diễn ra hàng ngày.
Dọc tuyến sông Krông Ana.
Đoạn chảy qua thôn 1, xã Hòa Lễ, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
10 giờ đêm.
Tiếng ồn từ máy tàu, máy bơm.
Vang khắp cả một vùng quê.
Cát sau khi hút lên bờ.
Liền được múc lên xe tải trọng lớn.
Chở đi tiêu thụ.
Hàng loạt xe nối đuôi nhau chờ nhận cát.
Dù là ban đêm.
Nhưng việc khai thác cát ở đây.
Diễn ra rầm rộ như một công trường.
Cái tại vị trí mà thường xuyên xảy ra.
Cái việc mà thác ấy.
Thì nó lại thuộc cái khu vực.
Giáp ranh giữa ba cái địa phương.
Một số đối tượng mà khai thác.
Thì người ta lợi dụng vào cái.
Cái điểm yếu này.
Cho nên là khi gặp các lực lượng chức năng ra.
Thì người ta lại chuyển.
Cái vị trí mà cái tàu hút.
Ra cái khu vực khác ngoài địa bàn xã Hòa Lễ.
Những khúc sông sạt lở.
Là điều còn lại.
Sau mỗi đêm.
Cát tặc rút đi.
Việc hút cát trái phép.
Khiến đáy sông bị hạ thấp.
Nước chảy xiết và ăn ngầm bên dưới.
Tạo ra hàm ếch rộng.
Gây sạt lở bờ sông.
Điều này đe dọa trực tiếp đến sự an toàn.
Của nhiều hộ gia đình sống ven sông.
Không chỉ hoa màu.
Mà nhà cửa cũng bị cuốn trôi.
Các đối tượng liên tục thay đổi.
Địa điểm khai thác cát trái phép.
Khi cát ở điểm này hết.
Các đối tượng lại tiếp tục.
Di chuyển tàu và máy hút.
Di chuyển dọc sông.
Để tìm điểm hút mới.
Tỉnh Đắk Lắk có nhiều nhánh sông suối nhỏ.
Nằm ở vùng dân cư thưa thớt.
Nên còn xảy ra tình trạng.
Nhiều hộ gia đình.
Đã sử dụng bè và máy bơm công suất nhỏ.
để khai thác lậu.
Việc khai thác khoáng sản trái phép.
Không chỉ gây ra thất thoát tài nguyên.
Sạt lở bờ bãi.
Ô nhiễm môi trường.
Mà còn làm ảnh hưởng.
Đến sinh kế của người dân địa phương.
Bên cạnh đó.
Việc khai thác cát.
Kinh doanh bến bãi.
Dọc các bờ sông.
Cũng là một trong những điều kiện.
Làm nảy sinh các loại tội phạm.
Như bảo kê.
Tranh giành địa bàn.
Cưỡng đoạt tài sản.
Cố ý gây thương tích.
Gây dối trật tự công cộng.
Làm ảnh hưởng không nhỏ.
đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là ảnh hưởng.
Đến môi trường đầu tư.
Và phát triển kinh tế của địa phương.
Đến chiều nay ngày 10 tháng 4.
Vụ cháy rừng xảy ra.
Vào chiều ngày bảy tháng.
Thuộc lô A khoảnh 11.
Tiểu khu 267 A.
Phường 3 thành phố Đà Lạt.
Nằm giữa đèo Brent và đèo Mimosa.
Sau đó bùng phát lại.
Tại một vài điểm.
Đã được dập tắt hoàn toàn.
Ghi nhận tại khu vực tổ 19.
Phường 3 thành phố Đà Lạt.
Do nắng hanh khô và gió.
Nên lửa tiếp tục bùng lên.
Thành một số đám cháy nhỏ.
Ban quản lý rừng Lâm Viên.
Hạt Kiểm lâm Đà Lạt.
Và các hộ nhận khoán.
Đã kịp thời bơm nước.
Dập các đốm lửa phát sinh.
Đến thời điểm này.
Vụ cháy rừng đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng.
Tổng diện tích rừng bị cháy là hơn 10 hectare.
Đây là khu vực rừng thông tự nhiên lớn.
Vụ cháy bùng vụ cháy lớn.
Ở khu vực này có lớp thực bì dày.
Và chủ yếu là cháy thảm cỏ.
Dưới tán rừng nên không thiệt hại tài nguyên rừng.
Do thời tiết vẫn hanh khô.
Nên các cơ quan chức năng phải tiếp tục.
Theo dõi khu vực rừng xảy ra cháy.
Và đồng thời điều tra xác định nguyên nhân vụ việc.
Và đánh giá chính xác thiệt hại tài nguyên rừng.
Thưa quý vị, những năm qua.
Thì hoạt động sản xuất ở các làng nghề truyền thống.
Của tỉnh Thái Bình đã góp phần.
Giải quyết việc làm, tăng thu nhập.
Nâng cao đời sống vật chất cho người dân địa phương.
Thế nhưng trước những sự phát triển.
Của các làng nghề, đặc biệt là các làng nghề.
Dệt bông vải sợi đang tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ cháy nổ cao.
Trước thực trạng này thì lực lượng công an cơ sở.
Đang đẩy mạnh xây dựng các mô hình.
Phòng cháy chữa cháy như tổ liên gia.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Và mô hình này đã phát huy được tính hiệu quả.
Và được nhân dân đồng tình.
Cũng như ủng hộ.
Nghe hồi chuông báo cháy vang lên.
Các thành viên tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy tại làng nghề.
Xã Thái Phương, huyện Hưng Hà.
Khẩn trương tập hợp về trước cửa hộ sản xuất báo cháy.
Để sẵn sàng phương tiện.
Hỗ trợ xử lý vụ việc liên quan đến cháy nổ.
Và cứu nạn cứu hộ xảy ra.
Đây là một trong những tình huống giả định.
Được các thành viên trong tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy thường xuyên luyện tập.
Để sẵn sàng xử lý khi xảy ra tình huống khẩn cấp.
Bằng mắt thường cũng dễ dàng nhận thấy.
Những nguy cơ cháy nổ.
Tại làng nghề dệt bông vải sợi.
Xã Thái Phương, huyện Hưng Hà.
Nhận thức được cái tầm quan trọng.
Của cái làng nghề.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ cao.
Nên là xã đã tổ chức.
Thành lập các mô hình trên.
Cũng qua đó thì công an huyện.
Cũng đã tổ chức tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức pháp luật.
Cũng như hướng dẫn.
Các phương pháp.
Các phương pháp sử dụng.
Bình chữa cháy.
Để cho bà con nhân dân hiểu biết được.
Và sử dụng.
Cũng như là các phương châm bốn tại chỗ.
Để cho bà con nhân dân.
Nếu khi có cái tình huống.
Sự cố xảy ra thì bà con nhân dân.
Sẽ kịp thời.
Là làng nghề truyền thống.
Hơn 40% dân số xã Thái Phương.
Sinh sống bằng nghề dệt may.
Việc sử dụng các nguyên liệu, nhiên liệu, chất dễ cháy.
Dễ dẫn đến nguy cơ tiềm ẩn.
Về cháy nổ đối với các cơ sở.
Đặc biệt, trước đây, xã đã xảy ra nhiều vụ cháy.
Gây thiệt hại lớn về tài sản.
Đến thời điểm hiện tại, xã Thái Phương.
Đã xây dựng được 23 tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và 8 điểm chữa cháy công cộng.
Từ khi có cái như vậy là.
Cái tổ liên gia phòng cháy chữa cháy của chúng tôi.
Thì bây giờ chúng tôi cũng đã có cái sự liên kết.
Có nghĩa là hệ thống chuông.
Đèn báo và như vậy là.
Tạo điều kiện tổ liên gia giúp nhau.
Trong cái lĩnh vực như vậy là phòng cháy chữa cháy.
Khi có sự cố xảy ra.
Thì trước hết là chúng tôi phải.
Trước hết là phải trang bị này.
Cái lực phòng cháy cháy.
Ví dụ như bình.
Cuốc xẻng hoặc là bây giờ.
Kìm cộng lực là những cái lúc mà cần thiết bí.
Hai nữa là phải làm sao như vậy là.
Xử lý được cái đường thoát hiểm.
Sau khi như vậy là.
Tình trạng cháy xảy ra.
Tiến tới thì chúng tôi tiếp tục vận động.
Là nhân dân sẽ tham gia tích cực hơn nữa.
Vào cái mô hình tổ liên gia.
Trong phòng cháy chữa cháy.
Ở các địa phương.
Bằng cái nguồn kinh phí giữa nhà nước.
Và nhân dân cùng làm.
Để mua sắm trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Cho tổ liên gia để phục vụ.
Đáp ứng cái nhu cầu phòng cháy chữa cháy ở địa bàn thôn này.
Chủ động đến từng ngõ.
Gõ từng nhà.
Chỉ ra những tồn tại, giải pháp phòng tránh.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các hộ kinh doanh.
Sản xuất ở các làng nghề.
Đồng thời hướng dẫn các hộ kinh doanh.
Cách xử lý tình huống khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thái Bình.
Đặt mục tiêu sau ngày 30 tháng 6 năm nay.

Kết hợp sản xuất, kinh doanh và liên kề nhau.
Đều tham gia tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Việc thành lập các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ở các làng nghề truyền thống.
Đã giúp xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tại chỗ, được trang bị kỹ năng chữa cháy.
Có trách nhiệm phối hợp với cơ quan chức năng.
Để phản ứng kịp thời khi có cháy nổ xảy ra.
Thưa quý vị, giá lợn hơi liên tục giảm.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Tuy nhiên thì giá thịt lợn tại nhiều chợ dân sinh.
Và siêu thị vẫn ở mức cao.
Theo thị trường thì giá lợn hơi hôm nay giao động.
Trong khoảng từ 48 đến 52 đồng một kg.
Tại khu vực miền Bắc, giá lợn hơi hôm nay lặng sóng.
Và duy trì trong khoảng từ 49 đến 51 đồng một kg.
Lý giải giá thịt lợn mức cao.
Dù lợn hơi giảm mạnh.
Các tiểu thương tại tp hcm cho rằng.
Chi phí vận chuyển, thuê sạp gần đây tăng mạnh.
Khoảng 20 40% so với trước đây.
Do vậy, sau khi cộng các chi phí này.
Thì giá thịt khó có thể điều chỉnh giảm.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vùng trồng và 13 cơ sở đóng gói khoai lang.
Vừa được Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Cấp phép xuất khẩu chính ngạch sang thị trường này.
Với sản lượng hàng năm từ 1,2 đến 1,3 triệu tấn.
Việc Trung Quốc cấp phép xuất khẩu chính ngạch khoai lang.
Góp phần gia tăng kim ngạch xuất khẩu nông sản Việt Nam.
Sang thị trường lớn này.
Hiện diện tích trồng khoai lang trên cả nước.
Khoảng 100.000 hectare.
với tổng sản lượng từ một hai đến một ba triệu tấn
Hai đến 1,3 triệu tấn.
Có thể thấy Việt Nam rất dồi dào sản lượng.
Để xuất khẩu đối với mặt hàng khoai lang.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Đang đề xuất xe không kinh doanh vận tải.
Được giãn chu kỳ kiểm định.
Ngay từ chu kỳ đăng kiểm hiện tại.
Mà không phải mang xe đến.
Theo đó thì chủ phương tiện chỉ mang theo các giấy tờ cần thiết.
Gồm đăng ký xe, sổ kiểm định.
Để làm thủ tục.
Và được cấp tem kiểm định mới.
Phù hợp với thời gian được gia hạn.
Mà không phải mang xe đến các trung tâm đăng kiểm.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Sẽ có 3,1 triệu xe không kinh doanh vận tải.
Được giãn chu kỳ kiểm định.
Nhưng phải đến chu kỳ kiểm định tiếp theo.
Mới được thực hiện quy định này.
Vì vậy, số lượng phương tiện đến kỳ kiểm định.
Hiện nay và trong thời gian tới là rất lớn.
Tình trạng quá tải tại các trạm đăng kiểm.
Sẽ không suy giảm.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế.
Đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 19.
Đã kết thúc sau 4 ngày diễn ra sôi nổi.
Ước tính sự kiện này đón hơn 190.000 lượt khách tham quan.
Với 105 tỷ đồng doanh thu.
Từ phía các doanh nghiệp tham gia.
Con số này cao hơn hẳn doanh thu.
Năm 2022 là 66 tỷ đồng.
Đáng chú ý, tour du lịch nước ngoài.
Khởi hành vào dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Chiếm ưu thế.
Đây là kết quả bất ngờ.
Vì trước thời điểm ngày hội diễn ra.
Nhiều doanh nghiệp du lịch lữ hành.
Đã chốt sớm lượng khách trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Ngành du lịch thành phố kỳ vọng.
Khách du lịch trong đợt cao điểm hè.
Sẽ tiếp tục phục hồi mạnh.
Cả về khách nội địa và quốc tế.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm nay.
Cũng ghi nhận gói kích cầu du lịch lớn nhất từ trước đến nay.
Nhiều doanh nghiệp đã kết nối.
Liên kết với các đối tác uy tín.
Trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Nhằm gia tăng quyền lợi cho khách hàng.
Với các chương trình ưu đãi.
Có tổng cộng gần 100 chương trình du lịch liên vùng.
Chương trình du lịch nội đô thành phố Hồ Chí Minh.
Được giới thiệu cho du khách.
Dịp lễ 30 tháng 4 và dịp hè sắp tới.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Giữa Việt Nam và Úc.
Vietjet đã chính thức khai thác được bay.
Việc khai thác đường bay thẳng này.
Sẽ đưa người dân và du khách.
Đến với hai thành phố lớn.
Trung tâm văn hóa kinh tế của hai nước.
Theo đó, ngày 9 tháng 4.
Chuyến bay đầu tiên của hãng.
Từ Melbourne hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Phó Tổng Giám đốc Vietjet Tô Việt Thắng.
Có mặt tại cửa ra tàu bay.
Để chào mừng những khách hàng đầu tiên.
Tặng quà và gửi lời cảm ơn.
Cụ thể, đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh Melbourne.
Khai trương từ ngày 8 tháng 4.
Và sẽ phục vụ khách hàng.
Với 3 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Vào thứ ba, thứ năm và thứ bảy.
Cất cánh lúc 10 giờ 55 sáng.
Và hạ cánh lúc 22 giờ 35 giờ địa phương.
Các chuyến ngược lại từ Melbourne.
Về thành phố Hồ Chí Minh các ngày Chủ nhật.
Thứ tư và thứ sáu.
Cất cánh lúc 0 giờ 30 và hạ cánh lúc 6 giờ 30 sáng.
Giờ địa phương.
Đây cũng là đường bay được Vietjet khai thác.
Bằng máy bay cỡ lớn A330.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải ngày càng tăng cao.
Rút ngắn thời gian vận chuyển hàng hóa.
Hành khách, đảm bảo an toàn giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có đề xuất.
Dự án nâng cấp, cải tạo.
Ba tuyến gồm quốc lộ 53.
Quốc lộ 62 và quốc lộ 91B.
Tại đồng bằng sông Cửu Long.
Với mức đầu tư là hơn 7.000 tỷ đồng.
Theo đó, tổng mức đầu tư nâng cấp ba tuyến đường.
Là 7.158 tỷ đồng.
Trong số vốn đó, vốn vay ODA.
Ngân hàng Thế giới WB là 5.603 tỷ đồng.
Vốn đối ứng trong nước là 1.555 tỷ đồng.
Dự án gồm cải tạo nâng cấp quốc lộ 53.
Đoạn Long Hồ, Ba Si.
Thuộc tỉnh Vĩnh Long và Trà Vinh.
Với quy mô.
46 km đường cấp 3 đồng bằng.
Đi theo tim đường hiện có.
Xây dựng 23 km tuyến tránh.
Thị trấn Vũng Liêm, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 62 tỉnh Long An.
Với quy mô 77 km đường cấp 3 đồng bằng.
Đi theo tim đường hiện có.
Xây dựng 8 km tuyến tránh.
Qua thị trấn Tân Thạnh, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Công trình có tổng mức đầu tư 2.250 tỷ đồng.
Trong đó vốn vay 1.545 tỷ đồng.
Vốn đối ứng 705 tỷ đồng.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 91B Nam sông Hậu.
Quy mô 142 km đường cấp 3 đồng bằng.
Đi theo tim đường hiện có.
Với tổng mức đầu tư 1.500 tỷ đồng.
Trong đó vốn vay là 1.318 tỷ đồng.
Và vốn đối ứng là 182 tỷ đồng.
Với mục tiêu phát triển thị trường thứ cấp minh bạch.
Tăng tính thanh khoản cho trái phiếu doanh nghiệp và riêng lẻ.
Bộ Tài chính đã chỉ đạo Sở Giao dịch Chứng khoán khẩn trương xây dựng.
Và đưa hệ thống giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Vào hoạt động từ ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Theo Bộ Tài chính, trong quý 1 năm 2023.
Khối lượng trái phiếu doanh nghiệp đã phát hành được 24.708 tỷ đồng.
Trong đó, 98,2% khối lượng phát hành thuộc lĩnh vực bất động sản.
Khách hàng chủ yếu là nhà đầu tư tổ chức chiếm 99,99%.
Trong đó các ngân hàng chiếm 77%.
Đáng chú ý về tình hình thanh toán nợ trái phiếu.
và tái cơ cấu trong quý i năm hai nghìn hai mươi ba
1 năm 2023 có.
69 doanh nghiệp phát hành chậm thanh toán gốc.
Lãi trái phiếu doanh nghiệp với tổng giá trị chậm thanh toán.
Khoảng 19.200 tỷ đồng.
Trước thực trạng đó, Bộ Tài chính chỉ đạo.
Sở giao dịch chứng khoán khẩn trương xây dựng.
Và đưa hệ thống giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Vào hoạt động từ ngày 16 tháng 6 tới đây.
Để phát triển thị trường thứ cấp minh bạch.
Tăng tính thanh khoản cho trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Cơ quan này cũng đề nghị Ngân hàng Nhà nước.
Phối hợp với Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Các đơn vị liên quan tiếp tục tăng cường công tác thanh tra giám sát.
Chấn chỉnh hoạt động của các tổ chức.
Các định chế tài chính.
Có hoạt động liên quan đến phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Theo quy định của pháp luật.
Trong bối cảnh kinh tế đang đối mặt không ít khó khăn.
Người tiêu dùng đang thắt chặt chi tiêu.
Nhiều nhà bán lẻ doanh nghiệp tại tp hcm.
Đã triển khai các giải pháp.
Nhằm vực dậy sức mua kích cầu hàng hóa.
Tính đến hết quý 1 năm 2023, doanh thu bán lẻ.
3 tháng đầu năm ước đạt gần 164.000 tỷ đồng.
Tăng 9,1% so với cùng kỳ.
Trong đó doanh thu lương thực thực phẩm.
Chiếm đến 20,4.
Tuy vậy, trong thời gian gần đây.
Tình trạng buôn bán ế ẩm diễn ra tại các chợ truyền thống.
Tại các kênh phân phối hiện đại.
Sức mua có tăng nhưng mức tăng không cao và không ổn định.
Để tăng sức mua và cơ chế giá tốt nhất.
Cho người tiêu dùng.
Ngay từ đầu quý 2 năm 2000.
Nhiều đơn vị sản xuất kinh doanh, nhà bán lẻ.
Trên địa bàn tp hcm đã tung ra hàng loạt.
Hoạt động kích cầu tiêu dùng.
Và đổi mới mô hình kinh doanh đáp ứng xu hướng thị trường.
Theo đó, bên cạnh việc nhiều đơn vị.
Thực hiện chương trình khóa giá 3 tháng.
Không điều chỉnh giá đối với hơn 500 sản phẩm.
Là thực phẩm, nước giải khát, bánh kẹo.
Một số hệ thống bán lẻ còn thực hiện chương trình giá sỉ.
Các mặt hàng nhu yếu phẩm.
Với mức giá ưu đãi tốt như chợ đầu mối.
Chúng tôi thực hiện chương trình giá sỉ.
Bình ổn giá cho hơn 40 đến 60 mặt hàng tươi sống.
Như các loại thịt heo, thịt gà, thịt bò, hải sản.
Và đa dạng rau củ trái cây.
Với mức giá ưu đãi tốt như chợ đầu mối.
Nhờ vào việc thu mua trực tiếp.
Từ vùng trồng trọt và chăn nuôi.
Theo mô hình khép kín từ trang trại đến bàn ăn.
Sau 2 tuần, danh mục hàng hóa giá sỉ.
Sẽ thay đổi liên tục.
Để người tiêu dùng có nhiều lựa chọn.
Cho thực đơn gia đình.
Khi đến MM Mega Market.
Khách hàng sẽ dễ dàng tìm kiếm các mặt hàng.
Trong chương trình giá sỉ.
Được trưng bày theo khu vực riêng.
Tương tự hệ thống siêu thị Co.opmart.
Co op Extra tham gia bình ổn giá.
Ở 11 nhóm hàng với cam kết giảm giá 5 mười.
năm mười so với giá thị trường
Tổng công ty Thương mại Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Satra.
Cũng tham gia chương trình kích cầu.
Với các mặt hàng như thịt heo, gà, trứng gia cầm.
Có mức giảm giá từ bình ổn.
giảm xuống hai mươi hai mươi năm
Chúng tôi cũng đang có một cái thúc đẩy.
Là triển khai lại.
Đối với lại quy hoạch.
Sớm các nguồn nguyên liệu và tiếp cận.
Những nguồn hàng mới, những cái giá trị sáng tạo.
Ở trên thị trường và thúc.
Để đảm bảo rằng là những giá trị sáng tạo này.
Được tiếp cận với lại các kênh phân phối.
Tiếp cận với lại người tiêu dùng.
Một cách là hiệu quả nhất.
Và hai cái cụm giải pháp kích cầu này.
Là hai cụm giải pháp mà ngắn hạn.
Chúng tôi đang cố gắng một cách vượt bậc.
Để đạt được với cái tốc độ tăng trưởng.
Quý 2 năm 2023.
Sẽ ở một cái mức tăng trưởng.
Cao hơn gấp 3 lần.
So với lại cái mức tăng trưởng chung.
Của cả hệ thống.
Từ năm
So với 2021. Với.
Cái kinh nghiệm của các doanh nghiệp.
Trong chương trình bình ổn thị trường.
Các doanh nghiệp phân phối.
Họ đã có tính toán và có những cái giải pháp.
Mà tôi nghĩ rằng nó rất là phù hợp.
Trong cái chuyện là chia sẻ cái lợi ích.
Chia sẻ cái chi phí với nhà cung cấp.
Để mà đưa ra những cái chương trình.
Giữ ổn định giá cả.
Và khuyến mãi giảm giá.
Cho người tiêu dùng trong thời gian.
Thời điểm này.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, tháng 6.
Năm 2023 tới đây.
Thành phố tổ chức chương trình.
Khuyến mãi tập trung mùa mua sắm.
Dự kiến sẽ có hàng ngàn sản phẩm.
Được giảm giá khuyến mãi sâu.
Kỳ vọng tạo động lực mới kích cầu tiêu dùng.
Cho ngành thương mại dịch vụ của thành phố.
Ngoài ra, thành phố tiếp tục đẩy mạnh.
Triển khai công tác bình ổn thị trường hàng hóa.
Nhằm hạn chế tình trạng tăng giá hàng hóa tiêu dùng.
Nhất là đối với các mặt hàng thiết yếu.
Lương thực thực phẩm.
Thời gian qua, ngành thương mại xã hội.
Đã dấy lên tranh cãi.
Quanh phiên bán hàng livestream.
Của nhân vật Hà Linh.
Với số đơn hàng được chốt cao nhất từ trước đến nay.
Và ngay lập tức nhãn hàng liên quan.
Đã phải đối mặt với khủng hoảng truyền thông.
Và khi bị tố là bán phá giá.
Không tôn trọng đại lý.
Kết nối với nhân vật có sức ảnh hưởng.
Để bán hàng livestream.
Không phải là xu hướng mới.
Nhưng qua những vụ việc gần đây cho thấy.
Cần gia tăng quy định quản lý.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đầu tháng 4, phiên livestream bán hàng.
Của một KOC, người tiêu dùng có sức ảnh hưởng.
Mang tên Hạ Linh công bố tạo ra kỷ lục.
Khi vượt mốc 300.000 người xem.
Gần 60.000 người đặt mua cùng thời điểm.
Tác dụng ngược diễn ra tức thì.
Khi các đại lý phân phối yêu cầu trả sản phẩm.
Cho công ty, cho rằng công ty này.
Không đảm bảo quyền lợi về giá bán.
Quan trọng hơn, với mức giá bán cực thấp.
Mà Hạ Linh nêu ra sau khi bị các đại lý phân phối.
Phân tích là có tính chất phá giá.
Thì niềm tin của người tiêu dùng với chất lượng sản phẩm.
Cũng bị lung lay.
Đây là hệ lụy dễ thấy nhất nếu xây dựng nội dung livestream.
Thiếu cẩn trọng.
Cộng đồng gia tăng bền vững.
Bạn phải mang lại giá trị cho cộng đồng đấy.
Vậy thì các cái content mà bạn đưa ra.
Đúng không? Tôi lấy ví dụ đơn giản như là livestream đi.
Tại vì sao mà người dùng người ta lại bị stick?
Người ta bị nghiện xem livestream như vậy.
Bởi vì thay vì phải tốn thời gian.
Đi ra ngoài cửa hàng này, lên website này.
Thì các bạn streamer là những người trực tiếp.
Sẽ review sản phẩm.
Và nếu nội dung review của bạn đúng, nội.
Review hay cộng với sản phẩm của bạn nha.
Phải là sản phẩm chất lượng tốt nữa.
Hiện tượng nhân vật mạng gây chú ý.
Bằng các video đánh giá hay phát trực tiếp.
Về sản phẩm hay quán ăn từng gây bức xúc dư luận.
Hai nhân vật như Ono và cô gái có râu.
Đăng tải các nội dung đánh giá phiến diện.
Nhiều cửa hàng, nhà hàng đến nay.
Phải công khai tuyên bố không tiếp đón.
Những nhân vật này vì ảnh hưởng đến kinh doanh.
Không chỉ vậy, các chiêu trò chửi bới.
Lời lẽ thiếu chuẩn mực.
Để thu hút lượt xem của các nhân vật.
Cố gắng bán hàng trên mạng xã hội.
Càng dấy thêm lo ngại về các chuẩn mực nội dung. Cần phải có những cái tiêu chuẩn cộng đồng để đảm bảo được rằng là thứ nhất là họ có thể sinh hoạt một cái cách văn minh, có những cái hành vi đúng mực cũng như là có những cái phát ngôn để không ảnh hưởng tới người khác.
Các cái đơn vị khi mà có cái tiêu chuẩn cộng đồng thì họ cũng sẽ đưa những cái thông tin đúng chuẩn và tuân thủ về về mặt luật pháp cũng như là không ảnh hưởng tới các cái đối tượng tiếp cận. Hàng triệu thông tin được update trên internet hàng ngày thì đây là một cái điều mà tôi đánh giá là không thể thiếu được trong cái thời gian hình thành và phát triển của nền tảng social media. Các.
Sàn thương mại điện tử hiện cung cấp nhiều ứng dụng, nhiều công cụ.
Giúp người bán hàng livestream.
Giới thiệu sản phẩm đến người dùng.
Các sàn này theo dõi sát sao hoạt động và nội dung.
Nên đến nay vẫn trong sự quản lý nhất định.
Nỗi lo hiện tại là sự mở rộng không ngừng.
Kênh bán hàng thông qua mạng xã hội.
Nơi các phiên bán hàng đang thiếu giám sát.
Tạo cơ hội cho những nhân vật.
Khai thác nội dung thiếu chuẩn mực chỉ nhằm mục đích tăng doanh thu.
KOL, KOC nó là một công việc của những bạn đó. Và khi nhãn hàng quyết định chọn một cái người gương mặt đại
chỉ nhằm mục đích tăng doanh thu
Đúng những cái quy định của luật pháp.
Sách trắng thương mại điện tử Việt Nam ước tính.
Hiện có khoảng từ 57 đến 60 triệu người.
Tham gia mua sắm trực tuyến.
Với giá trị chi tiêu bình quân đầu người.
Là từ 260 đến 285 đô la Mỹ mỗi năm.
Theo thống kê, có đến 57% doanh nghiệp Việt Nam.
Có hoạt động kinh doanh trên mạng xã hội.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Xu thế phát triển mạnh của bán hàng.
Của livestream trên mạng xã hội.
Tiếp tục yêu cầu sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Vừa siết chặt tiêu chuẩn cộng đồng.
Không để nội dung xấu độc tràn lan.
Đổi lúc bán hàng, vừa bảo vệ quyền lợi.
Của người tiêu dùng trước sản phẩm không rõ nguồn gốc.